Thưa quý vị, hiện nay vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Vẫn đang tiếp tục phát triển và mở rộng.
Cùng với đó là kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Nắng nóng sẽ tiếp tục gia tăng.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là 26 ba mươi 39 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 39 độ.
Và có nắng nóng gay gắt.
Về chiều tối thì khu vực này vẫn có thể xảy ra mưa rông.
Những cơn rông xảy ra sau ngày nắng nóng.
Rất có thể có tố lốc và gió giật mạnh.
Vì vậy người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Do quá trình hội tụ gió.
Nên riêng tại các tỉnh như Lai Châu hay Điện Biên.
Chiều tối nay sẽ có mưa rông rải rác.
Sau mưa giảm về diện vài nơi.
Tuy nhiên người dân vẫn cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Còn ban ngày thì khu vực này cũng sẽ chịu ảnh hưởng.
Của vùng áp thấp nóng kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên sẽ có nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt trưa chiều đạt ở ngưỡng là 36 ba mươi chín độ.
Có nơi cao hơn và có nắng nóng gai gắt.
Đối với các tỉnh miền Trung.
Quá trình của vùng áp thấp phía Tây.
Cùng với hiệu ứng phơn mạnh.
Cũng gây ra mức độ nắng nóng gia tăng nhanh.
Trên khu vực dọc các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Với nhiệt độ cao nhất là 36 ba mươi chín độ.
Có nơi nắng nóng gai gắt.
Đến đặc biệt gai gắt với nhiệt độ là trên 40 độ.
Nắng nóng được nhận định còn kéo dài nhiều ngày.
Nên người dân tại đây.
Cần đề phòng với nguy cơ cao xảy ra cháy rừng.
Và nguy cơ chập nổ.
Ở khu vực dân cư đông đúc.
Cũng như là khả năng sốc nhiệt có thể xảy ra.
Nếu làm việc nhiều giờ trong điều kiện nắng nóng.
Về chiều tối tại đây.
Vẫn có thể xảy ra mưa rông nhiệt.
Người dân cũng cần đề cao cảnh giác với tô lốc.
Và gió giật mạnh.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì cũng xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với nền nhiệt độ ngày đêm giao động ở mức là
hai mươi năm đến ba mươi tám độ
Phía Bắc có nơi cao hơn và có nắng nóng gây gắt.
Về chiều tối trên khu vực.
Cũng có thể xảy ra mưa rông.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc hay gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng của đới gió Tây Nam.
Với cường độ trung bình.
Do vậy tại đây chủ yếu có mưa rào và rông rải rác.
Xuất hiện vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì mưa giảm, chỉ xuất hiện cục bộ vài nơi.
Xen kẽ vào đó là những khoảng nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng chịu tác động của gió Tây Nam.
Có cường độ trung bình.
Nên về chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực này sẽ có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt độ giữa trưa và đầu giờ chiều.
có thể chặn mức ba mươi một đến ba mươi bốn độ
mươi một ba mươi.